Hơn một tuần nay, quầy hàng không đồng do nhóm thiện nguyện đến với trẻ em vùng cao Đà Nẵng thành lập.
Ở phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ đã trở thành địa chỉ quen thuộc, hỗ trợ lương thực thực phẩm thiết yếu.
Cho nhiều hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Cách đây 2 tháng, ông Nguyễn Nam đến Đà Nẵng để hành nghề thợ xây.
Tuy nhiên, công trình phải nghỉ do dịch bệnh COVID-19.
Thất nghiệp, gánh nặng mưu sinh càng trở nên chật vật.
Với những hoàn cảnh như ông Nam, quầy hàng không đồng là một món quà thực sự ý nghĩa. Không có việc làm, thất nghiệp, chính khó khăn đó thì tôi nhận được quà này, tôi cũng xin chân thành cảm ơn.
Nhờ có sự quan tâm của cộng đồng thiện nguyện cả trong và ngoài nước.
Phiên chợ không đồng đã thường xuyên duy trì và mở rộng, thực phẩm ngày càng phong phú.
Tiêu chí nhận hàng ủng hộ cũng được nhóm thiện nguyện đặt lên hàng đầu bởi cách cho mới là điều đáng quý.
Cái chất lượng thì thứ nhất là những cái hàng mà không có chát ngày.
Đấy thì mình kiểm tra, còn những rau củ quả thì khi mà mình nhận về thì mình kiểm tra xem nó còn có tươi xanh không. Nếu mà cái nào mà nó kém chất lượng thì mình loại ra. Ngoài cái sản phẩm thì hắn còn phải đi với cái tâm, nên là sản phẩm mình trao tới người sử dụng là những sản phẩm mới, tươi, đảm bảo chất lượng.
An sinh xã hội là chủ trương lớn, luôn cần sự chung tay góp sức của cả cộng đồng.
Những ngày này tại Đà Nẵng, mỗi nhà hảo tâm là mỗi cách làm, mỗi tấm lòng là một cách thể hiện.
Dường như ai cũng muốn chia sẻ chút khó khăn, vất vả.
Với những người yếu thế để không ai bị bỏ lại phía sau.